Tiếp đó tại thành phố Hồ Chí Minh, bệnh viện dã chiến lại kín bệnh nhân sau khi giãn cách xã hội kết thúc.
Dưới thời tiết oi bức, số lượng bệnh nhân quá tải cùng với âm thanh phát ra liên hồi từ các thiết bị y tế khiến không khí tại đây càng thêm khẩn trương.
Tất cả các giường bệnh từ hồi sức bệnh nặng, trung bình, nhẹ đến cấp cứu đều kín bệnh nhân.
Dọc hành lang khu D, khu bệnh nhẹ phải kê thêm nhiều giường xếp cho bệnh nhân bệnh nhẹ nằm.
Dưới thời tiết oi bức, số lượng bệnh nhân quá tải cùng với tiếng tít tít phát ra liên hồi từ các thiết bị y tế khiến không khí tại đây càng khẩn trương.
Các y bác sĩ, điều dưỡng, tình nguyện viên phải căng mình chăm sóc, điều trị rất nhiều bệnh nhân.
Có nhiều người phải dùng các túi đá để làm mát cơ thể mới tiếp tục làm việc.
Theo ông Hồ Hữu Đức, Phó Giám đốc Bệnh viện Giã chiến điều trị COVID-19 đa tầng quận Tân Bình.
Từ tuần đầu tiên của tháng 11, bệnh viện bắt đầu tiếp nhận nhiều ca F từ nhiều đơn vị chuyển đến.
Đây là đỉnh mới.
Bác sĩ Đức nói và cho biết hiện tất cả các giường bệnh ở 3 tầng của bệnh viện dường như kín bệnh nhân.
Riêng những bệnh nhân nhẹ, bệnh viện phải kê 50 giường xếp để đáp ứng nhu cầu thực tế.
Tại khoa cấp cứu, nếu như những ngày cuối tháng 10 chỉ tiếp nhận 6 đến 7 bệnh nhân COVID-19 mỗi ngày.
Thì 2 tuần gần đây phải tiếp nhận liên tục và thời điểm nào giường cấp cứu cũng kín bệnh nhân.
Họ phải lưu tại đây trong thời gian dài vì giường bệnh ở các khu đều kín.
Theo bác sĩ Đức, bệnh viện có 70 bác sĩ, 140 điều dưỡng và hiện đang điều trị 850 bệnh nhân.
Điển hình tại khu bệnh nặng với 128 bệnh nhân, nhưng chỉ có 4 bác sĩ, 7 điều dưỡng chăm sóc, điều trị.
Trước tình trạng bệnh nhân F dần quá tải, bệnh viện gặp nhiều khó khăn về nhân lực.
Khi lực lượng chi viện đã rút, khu cách ly tập trung các quận huyện đều đóng cửa.
Cũng như các bệnh viện trở lại công năng ban đầu.